Ngày 8 tháng 3, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc và kiểm tra tiến độ thực hiện hợp phần bồi thường, hỗ trợ và tái định cư dự án hồ chứa nước Cánh Tạ, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Dự án hồ chứa nước Cánh Tạng được xây dựng nhằm cấp nước tưới cho khoảng 6.460 ha đất canh tác của 17 xã thuộc hai huyện là Lạc Sơn và Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Cấp nước bổ sung cho các công trình ở hạ lưu ở huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa với tổng diện tích là 1.238 ha.
Qua kiểm tra thực tế, đoàn công tác đề nghị tỉnh Hòa Bình cần tiếp tục tăng cường phối hợp hơn nữa giữa các đơn vị liên quan, sớm có mặt bằng cho đơn vị thi công xây dựng công trình đầu mối.
Cần ra soát tiến độ giải ngân, giải quyết những vướng mắc của nhà thầu và giám sát 24 trên 24 giờ để xử lý nền đập.
Báo cáo thường xuyên những khó khăn vướng mắc trong thực hiện hợp phần bồi thường, hỗ trợ tái định cư dự án để đảm bảo tiến độ hoàn thành dự án theo đúng kế hoạch đề ra.